Từ lâu, những người dân ở huyện đầu nguồn Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp sống bằng nghề nuôi cá lồng bè trên sông tự phát.
Nên quá trình sản xuất cũng gặp nhiều khó khăn như nguồn giống, đầu ra, giá cả.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, với mô hình hội quán, nhiều người dân nuôi cá ở Hồng Ngự đang từng ngày ăn nên làm ra.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn huyện Hồng Ngự có khoảng 1.000 lồng bè nuôi cá.
Trong đó xã Long Thuận chiếm trên 70%, số lượng cá xuất bán mỗi năm ra thị trường trên 30.000 tấn.
Chủ yếu thông qua thương lái địa phương.
Ngoài ra xã còn có trên 10 cơ sở sản xuất giống cá tra nhân tạo.
Với khoảng 10 con cá bố mẹ, cung cấp cho thị trường trong và ngoài tỉnh trên 1 tỷ con cá cha bột.
Tuy nhiên, chính việc chăn nuôi, sản xuất còn tự phát, thiếu bền vững, chưa phát huy được tiềm năng vốn có của địa phương.
Để cho cái làng bè nó phát triển ổn định thì cái nhu cầu cấp thiết hiện nay là.
Làm sao vận động bà con chăn nuôi mình tham gia thành một cái tổ chức, chẳng hạn như là cái hội quán chẳng hạn.
Để bà con có cái dịp là trao đổi kinh nghiệm trong vấn đề chăn nuôi.
Rồi nắm bắt cái vấn đề thị trường để nuôi làm sao cho nó đáp ứng cái nhu cầu thị trường.
Nó cân đối với nhau để giá cả nó ổn định, kinh tế bà con để phát triển.
Không những đối với ngành thủy sản mà đối với tất cả các ngành nghề khác.
Rất cần tính tổ chức, sự đồng bộ khép kín trong hoạt động.
Từ đó mô hình hội quán ở Đồng Tháp đã ra đời.
Và riêng với mô hình hội quán làng bè đã thật sự phát huy hiệu quả. Thì cũng muốn là cho các
Liên kết sản xuất giữa các hộ chăn nuôi cùng nhau trao đổi kinh nghiệm.
Giảm giá thành sản xuất, chọn con giống phù hợp và thông tin thị trường.
Chính là những mục tiêu mà hội quán làng bè.
Long Thuận hướng đến.
Mỗi lần thấy cái sự thay đổi của bà con kích thích cho tôi những cái ý tưởng mới.
Và một sự đồng cảm với những người, càng đồng cảm với những người nông dân.
Từ cái chuyển đổi cái tư duy từ sản xuất mà sang những cái cách làm khác để làm giàu.
Cho một cái gia đình, rồi phát huy được cả một cái ngành nghề.
Cuối cùng nó mang lại một cái thương hiệu.
Chung cho địa phương. Tính đến nay, người dân Đồng Tháp vui mừng vì đã thành lập được 53 hội quán với khoảng 2.000 thành viên.
Với hiệu quả mang lại nên đối với họ thành lập thêm một hội quán là thêm một niềm vui.
Sự tiến bộ chung của ngành nông nghiệp và nông dân tỉnh Đồng Tháp.